Ngày 1 tháng 3, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence, đồng thời là người phụ trách công tác ứng phó dịch COVID-19 tại Mỹ, cảnh báo sẽ có thêm các trường hợp nhiễm mới virus SARS-CoV-2 tại nước này sau khi Mỹ ghi nhận trường hợp tử vong đầu tiên. What the president has told us to do on the task force, what he did when he initiated the suspension of all travel from China,
Tuy nhiên, ông cũng nhấn mạnh nguy cơ đối với người dân Mỹ vẫn còn thấp và bày tỏ tin tưởng phần lớn các bệnh nhân sẽ hồi phục.
Ông cũng cho biết chính phủ Mỹ đã ký hợp đồng với công ty 3M để sản xuất thêm 35 triệu khẩu trang y tế một tháng.
Ông cũng hối thúc người dân Mỹ không nên mua khẩu trang mà theo ông vốn chỉ thực sự cần thiết cho các nhân viên y tế.